Đội kiểm soát chống buôn lậu khu vực miền Nam đội 3, Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Chủ trì phối hợp với Tri cục Hải quan cửa khẩu Cảng Sài Gòn khu vực 1, Cục Hải quan tp hcm.
Tiến hành khám xét lô hàng 50 container gỗ nhập khẩu có nguồn gốc từ châu Phi.
Theo đại diện cơ quan hải quan, lô hàng này của công ty trách nhiệm hữu hạng Inbi Á Châu.
Có địa chỉ 51 Nguyễn Xí, phường 26, quận Bình Thạnh, tp Hcm, mở các tờ khai nhập khẩu và đã được phân luồng.
Đại diện doanh nghiệp này cũng đã đến Chi cục Hải quan cửa khẩu cảng Sài Gòn khu vực 1.
Nộp hồ sơ làm thủ tục thông quan.
Tuy nhiên, khi cơ quan hải quan nghi ngờ về chủng loại gỗ, đề nghị doanh nghiệp xuất trình hàng hóa.
Thì công ty này đã né tránh.
Xác minh tại địa chỉ đăng ký kinh doanh thì đây là cửa hàng tạp hóa bán đường sữa gạo.
Theo lực lượng hải quan, với lượng gỗ quá lớn, vì vậy việc khám xét và kiểm đếm sẽ mất rất nhiều thời gian.
Và song song với việc khám xét, vụ việc cũng sẽ được cơ quan chức năng nhanh chóng tiến hành khởi tố để điều tra làm rõ.